Với sự ra đời của nhà máy lọc dầu Dung Quất, theo ông là một quyết định sáng suốt của Đảng và Nhà nước ta nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế miền Trung, xây dựng nơi đây thành đòn gánh vững chắc cho kinh tế hai đầu đất nước, duy trì ổn định chính trị, xã hội.
Dung Quất là có một cái vị trí địa lý rất là thuận lợi, ở đó là gần sân bay Chu Lai và ở tại đó có thể xây dựng cảng biển nước sâu.
Và từ đó có thể phát triển cái công nghiệp nặng có quy mô lớn để mà làm một cú hích để Dung Quất phát triển đi lên và cũng là để tạo điều kiện cho miền Trung đi lên cùng cả nước. Khu kinh tế Dung Quất được đầu.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Vực, với trọng tâm là công nghiệp lọc dầu, hóa dầu, công nghiệp nặng quy mô lớn như luyện cán thép, đóng tàu, cơ khí, chế tạo ô tô. Là khu kinh tế đa ngành, đa lĩnh vực, trong đó ưu tiên phát triển công nghiệp nặng.
Do đó, nhà máy lọc dầu Dung Quất được chọn là hạt nhân ưu tiên đầu tư phát triển của khu kinh tế Dung Quất.
Nhà máy lọc dầu Dung Quất đã được đầu tư hơn 2,5 tỷ đô la.
Trên diện tích 810 hectare với công suất 6,5 triệu tấn dầu thô trên một năm.
Tương đương 148.000 thùng trên một ngày, nhằm đáp ứng hơn 30% nhu cầu tiêu thụ xăng dầu của cả nước.
Mất 4 năm xây dựng với hàng ngàn con người vật lộn với nắng mưa, đêm ngày và hàng ngàn tấn thiết bị, máy móc được vận chuyển lắp đặt.
Năm 2009, nhà máy lọc dầu chính thức đi vào hoạt động.
Trong sự ngỡ ngàng và ngưỡng mộ của người dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Để vận hành nhà máy, đã có hơn 1.000 kỹ sư và nhân viên được đưa đi đào tạo ở nước ngoài.
Từ những bước đi chập chững ban đầu, đến nay hầu hết đội ngũ cán bộ người Việt đã đảm nhiệm vai trò mà trước đây chỉ giao cho các chuyên gia nước ngoài.
Tự tin làm chủ công nghệ, làm chủ khoa học kỹ thuật để vận hành nhà máy.
bảo đảm an toàn, ổn định và đạt hiệu suất cao.
Từ khi đưa vào hoạt động đến nay, nhà máy đạt tổng doanh thu gần 734.000 tỷ đồng.
Và mỗi năm đóng góp cho ngân sách nhà nước khoảng 137.000 tỷ đồng.
Hiện nay đối với nhà máy lọc dầu Dung Quất, công tác sản xuất kinh doanh rất là ổn định.
Vận hành ở công suất tối đa từ 105 đến 110% để tăng cường tối đa lợi nhuận.
và năm hai nghìn mười bảy
Tiếp tục là một năm hết sức thành công của công ty lọc dầu Bình Sơn.
Hiện nay là gọi là lọc hóa dầu đem lại lợi nhuận rất cao.
Được một tổ chức Solomon đánh giá dựa trên 320 nhà máy lọc dầu.
Thế thì nhà máy lọc dầu Dung Quất thuộc cái nhóm thứ hai.
Được tất cả chuyên gia đánh giá rất cao.
Tập trung nguồn lực của nhà nước cho sự hình thành nhà máy lọc dầu Dung Quất.
là yếu tố quyết định sự thành công của khu kinh tế Dung Quất.
Tuy nhiên, còn phải nhắc đến sự quyết tâm.
Nỗ lực rất lớn của Đảng bộ, chính quyền và người dân tỉnh Quảng Ngãi.
Trong việc huy động nhân lực, vật lực để xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng kỹ thuật.
Kêu gọi xúc tiến đầu tư, bảo đảm đáp ứng yêu cầu của các doanh nghiệp như.
Xây dựng 130 km cầu, đường bộ, xây dựng đê chắn sóng, các bến cảng.
Hệ thống cấp điện, cấp nước, viễn thông và một số công trình hạ tầng xã hội.
Như các khu tái định cư, bệnh viện, trường đào tạo nghề.
Trung tâm hỗ trợ kỹ thuật nông lâm nghiệp.
Mạnh dạn cắt bỏ các dự án chậm tiến độ, bố trí quỹ đất cho các nhà đầu tư chiến lược.
Cái sự quyết tâm cao của lãnh đạo tỉnh, của ban quản lý đã quyết định là thu hồi.
Tất cả các cái dự án chậm tiến độ.
Đây cũng là một trong những cái mà nó tạo ra cái bước phát triển trong cái giai đoạn.
Và được đánh giá là cái giai đoạn năm 2016 là năm bản lề cho cái giai đoạn phát triển mới.
Chúng ta thu hút có cái dự án và người ta đầu tư kéo dài thì tỉnh và ban đã quyết định thu hồi.
Có cái dự án mà chậm tiến độ.
Đặc biệt là chọn những nhà đầu tư có tiềm năng mới để mà người ta vào.
Có năng lực để vào đầu tư và đã phát huy hiệu quả.
Công ty công nghiệp nặng Doosan Việt Nam là nhà đầu tư chiến lược được mời gọi vào hoạt động tại khu kinh tế Dung Quất năm 2000.
Doosan Vina đã đầu tư 300 triệu đô la trên diện tích 110 hecta để hoạt động trong lĩnh vực sản xuất các thiết bị công nghiệp nặng như.
Nồi hơi cho các nhà máy nhiệt điện, cầu trục bốc dỡ hàng cho các hệ thống cảng biển và một vài sản phẩm cơ khí trọng điểm khác.
Tháng 5 vừa.

Đã xuất khẩu 3 cầu trục cảng biển siêu trường, siêu trọng hơn 4.500 tấn sang Ấn Độ.
Các cầu trục siêu trường siêu trọng này có thể bốc dỡ các container hàng hóa trọng tải từ 75 đến 100 tấn.
Tất cả thiết bị công nghiệp nặng này được sản xuất lắp ráp mang thương hiệu Việt Nam đã khẳng định hướng đi đúng của khu kinh tế Dung Quất.
Trong chiến lược phát triển ngành cơ khí trọng điểm quốc gia giai đoạn 2021-2030.
Với 1.100 hecta cảng biển nước sâu, kéo dài 10 km và có thể đón tàu trọng tải đến 150.000 tấn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã ưu tiên mời gọi các nhà đầu tư vào khai thác cảng biển gắn với hoạt động sản xuất.
Đến nay, đã có 3 doanh nghiệp đầu tư xây dựng 18 bến cảng phục vụ cho các hoạt động lọc hóa dầu, công nghiệp nặng, chế tạo máy, dịch vụ tổng hợp.
Riêng năm 2016, sản lượng hàng hóa thông qua cảng tại khu kinh tế Dung Quất đạt 17,7 triệu tấn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hào Hưng là một trong những doanh nghiệp đầu tư xây dựng bến cảng và kinh doanh dịch vụ vận chuyển qua cảng.
Có mặt tại khu kinh tế mở Dung Quất từ năm 2009, công ty đã đầu tư 115 tỷ đồng.
Xây dựng hai cảng chuyên dùng phục vụ hoạt động xuất khẩu dăm gỗ.
Kinh doanh vận tải biển.
Hiện, công ty đầu tư xây dựng thêm 3 cảng chuyên dụng khác.
Với trọng tải đón tàu hơn 70.000 tấn, công suất 8 triệu tấn trên một năm.
Nhận thức rõ lợi thế về điều kiện tự nhiên và sự quan tâm ưu đãi của tỉnh Quảng Ngãi.
Công ty Hào Hưng yên tâm đầu tư, kinh doanh tại khu kinh tế Dung Quất.
Khu kinh tế Dung Quất có cái vịnh nước sâu là vịnh Dung Quất.
Rất phù hợp cho các dự án cảng biển, cho các tàu có tải trọng lớn.
Thứ hai là các điều kiện về môi trường đầu tư của tỉnh.
Cũng là thứ nhất là rất là tạo điều kiện cho doanh nghiệp để phát triển.
Với những lý do đó thì công ty Hào Hưng quyết định đầu tư vào cái dự án.
Cảng biển Cảng Hào Hưng tại khu kinh tế Dung Quất. Mời gọi.
Các doanh nghiệp đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng phục vụ công nghiệp, dịch vụ thương mại, đô thị.
Cũng là hướng đi ưu tiên và phát triển hiệu quả của tỉnh Quảng Ngãi ở khu kinh tế Dung Quất.
Sự hình thành khu công nghiệp VSIP Quảng Ngãi là một điển hình. Văn phòng bây giờ Ủy ban nhân nước có văn phòng.
Năm 2013, khu công nghiệp V-Ship đã đầu tư xây dựng kết cấu.
Hạ tầng với diện tích 600 hectare đất công nghiệp và 520 hectare đất đô thị và dịch vụ.
Sau 4 năm hoạt động, đến nay VSIP Quảng Ngãi thu hút được 17 nhà đầu tư.
Với tổng vốn đầu tư 342 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, 8 nhà đầu tư đã đi vào hoạt động với khoảng 4.000 lao động.
Và sẽ có khoảng 20.000 cơ hội việc làm khi 17 nhà đầu tư đi vào hoạt động.
Đến nay, khu kinh tế Dung Quất đã thu hút 255 dự án với tổng vốn đăng ký hơn 11 tỷ USD.
Trong đó có 43 dự án FDI với tổng vốn đăng ký 1,37 tỷ USD.
Dự án đầu tư trong nước với tổng vốn đăng ký gần 186.000 tỷ đồng.
Riêng năm 2017 đã thu hút 30 dự án mới với vốn đăng ký 3,1.

Trong đó có 7 dự án FDI với vốn đầu tư 314 triệu USD, giải quyết việc làm cho hơn 20.000 lao động.
Sự phát triển của khu kinh tế Dung Quất đã tạo bước phát triển đột phá.
Về sản lượng công nghiệp, kim ngạch xuất khẩu và thu ngân sách của tỉnh Quảng Ngãi.
Từ chỗ là tỉnh thu ngân sách thấp trở thành một trong 10 tỉnh có nguồn thu ngân sách lớn nhất nước.
Đặc biệt là giai đoạn
Mười, 2015, khu kinh tế Dung Quất đã đóng góp hơn 126.000 tỷ đồng vào nguồn thu ngân sách quốc gia.
Mục tiêu phát triển khu kinh tế Dung Quất đến năm hai nghìn.
Là hình thành trung tâm lọc hóa dầu và trung tâm năng lượng quốc gia tại khu kinh tế này.
Tuy nhiên, hiện nay chỉ mới có hai nhà máy sản xuất liên quan đến lĩnh vực lọc hóa dầu.
với sản phẩm chủ yếu là xăng, dầu và hạt.
Các nhà máy sản xuất từ sản phẩm lọc hóa dầu vẫn chưa được hình thành.
Do đó, để hoàn thành mục tiêu này còn nhiều khó khăn.
Trong tương lai, dần dần nó chuyển dịch từ sản phẩm lọc dầu sang hóa dầu.
Do vậy là công ty lọc dầu Bình Sơn phải đi trước một bước để chúng ta đầu tư định hướng hóa dầu hiện nay.
Và đồng thời chúng ta phải tính tới khi mà nhu cầu cái cung mà bằng cầu thì chúng ta phải xuất khẩu.
Do vậy để xuất khẩu được là đòi hỏi chúng ta vì cái giá phải rẻ.
Và chất lượng phải cao.
Do vậy là công ty phải tiến hành công tác và nâng cấp mở rộng nhà máy.
Để chúng ta tiếp tục nâng cao năng lực cạnh tranh.
Để sẵn sàng cạnh tranh với các nhà máy lọc dầu trong khu vực cũng như là trên thế giới.
Mặc dù có lợi thế về cảng biển nước sâu.
Nhưng lượng hàng thông qua cảng chủ yếu chỉ là các sản phẩm xăng dầu, thiết bị cơ khí.
Còn lại chủ yếu là dăm gỗ. Dịch vụ vận tải biển, logistics, trung chuyển hàng hóa chậm phát triển.
Giao thông chưa kết nối được các tuyến đường ven biển Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Cũng ảnh hưởng đến việc phát huy được lợi thế kinh tế toàn tuyến.
Chúng ta cần phối hợp với cái tập đoàn dầu khí đó phải làm ngay cái quy hoạch cái trung tâm lọc hóa dầu và năng lượng quốc gia ở tại cái Du Quất của mình. Bởi vì nếu như chúng ta làm sớm cái này đó thì nó sẽ tạo ra cái điều kiện pháp lý để chúng ta kêu gọi cái việc đầu tư là hóa dầu và chúng ta kêu gọi đầu tư các cái nhà máy khí điện, khí điện đạm. Đấy. Nếu như không có cái này thì cơ sở pháp lý chúng ta nó rất, rất khó. Hơn 20 năm xây dựng và phát triển.
Khu kinh tế Dung Quất đã khẳng định vị thế của một trung tâm lọc hóa dầu, công nghiệp nặng của khu vực và cả nước.
Đóng góp tích cực vào sự tăng trưởng kinh tế, ổn định xã hội theo mục tiêu mà Đảng và Nhà nước ta quyết tâm và kỳ vọng giao trọng trách cho khu kinh tế này.
Phần tới của ký sự, mời quý vị và các bạn đến với khu kinh tế Chân Mây, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Một khu kinh tế chưa phát triển tương xứng với tiềm năng lợi thế cảng biển và theo kịp đà tăng trưởng của khu vực miền Trung.